Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ban hành cáo trạng vụ án chuyến bay giải cứu 54 bị can bị truy tố về các tội đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao, thành phố Hà Nội và một số tỉnh.
Cáo trạng xác định bị can Tô Anh Dũng, cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, được xác định đã 37 lần nhận hối lộ với tổng số tiền 21,5 tỷ đồng.
Bị can Vũ Hồng Nam, cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, hai lần nhận hối lộ số tiền gần 2 tỷ đồng.
Bị can Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, nhận hối lộ 32 lần với tổng số tiền hơn 25 tỷ đồng.
Bị can Phạm Trung Kiên, cựu thư ký, Thứ trưởng Bộ Y tế, nhận hối lộ 253 lần với tổng số hơn 42,6 tỷ đồng.
Bị can Chử Xuân Dũng, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, nhận hối lộ 7 lần với số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Bị can Trần Văn Tân, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam, nhận hối lộ 9 lần với số tiền 5 tỷ đồng.
Bị can Nguyễn Quang Linh, cựu trợ lý của Phó Thủ tướng Chính phủ, nhận hối lộ 5 lần với số tiền hơn 4,2 tỷ đồng.
Cùng bị truy tố về tội nhận hối lộ là một số đại sứ, cán bộ ngoại giao làm việc tại Nhật Bản, Malaysia, Nga, Angola.
sáng nay tòa án nhân dân tp hà nội nhận hối lộ chín lần với số tiền gần hai tỷ đồng

Cơ quan công an xác định nhóm đối tượng này đã vận chuyển 16 máy nông công nghiệp về Việt Nam tiêu thụ với trị giá ước tính khoảng 2 tỷ đồng.
Riêng đối với đối tượng Trần Hoàng Hầu đã bỏ trốn, hiện vụ việc đang được công an huyện Bến Cầu tiếp tục điều tra làm rõ và truy bắt đối tượng Hầu.
Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an tỉnh An Giang vừa cho biết, qua công tác tuần tra kiểm soát đã phát hiện, bắt giữ hai vụ vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu đang trên đò ngang.
Vào khoảng 6 giờ ngày 19 tháng 4, tại bến đò Roi Lửa thuộc xã Long Điền A, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, tổ công tác của trạm cảnh sát đường thủy vào Vàm Nao.
Phòng Cảnh sát đường thủy Công an tỉnh An Giang phát hiện trên đò ngang đang lưu thông từ huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp qua xã Long Điền A, huyện Chợ Mới.
Có một xe mô tô vận chuyển 750 bao thuốc lá ngoại nhập lậu được ngụy trang là người mua bán chuối.
Tại thời điểm kiểm tra, không ai thừa nhận là chủ sở hữu xe mô tô và số thuốc lá lậu trên.
7 giờ cùng ngày, tại bến đò Chợ Thủ thuộc thủy phận xã Long Điền A, huyện Chợ Mới, tổ công tác tiếp tục phát hiện, bắt giữ Đỗ Kim Hương.
Trú tại tỉnh Long An, điều khiển xe mô tô vận chuyển 770 bao thuốc lá ngoại nhập lậu được ngụy trang tinh vi trên đỏ ngang.
Hưng khai nhận mua số thuốc lá lậu trên từ huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp mang về bán lại kiếm lời.
Thưa quý vị.
Trong bối cảnh cả nước mỗi ngày ghi nhận hơn 1.500 ca mắc mới COVID-19, riêng Hà Nội gần 100 ca.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu người dân khi đến nơi công cộng phải đeo khẩu trang để phòng chống dịch.
Tại trung tâm thương mại, siêu thị, chợ đầu mối, quán bar, vũ trường, karaoke, các cơ sở văn hóa du lịch.
Người sử dụng phương tiện công cộng, quy định bắt buộc phải đeo khẩu trang áp dụng với nhân viên phục vụ.
Người quản lý, người lao động tiếp xúc trực tiếp với khách hàng.
Người tham dự sự kiện.
Hà Nội cũng yêu cầu các đơn vị đẩy nhanh việc tăng tỷ lệ bao phủ vaccine, không chủ quan lơ là trong mọi tình huống để không bùng phát dịch.
Ubnd tp cũng yêu cầu các sở ban ngành, đoàn thể thành phố tiếp tục quán triệt và thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Thành ủy.
Ubnd thành phố trong công tác phòng chống dịch COVID-19 và các dịch bệnh khác, tuyệt đối không được chủ quan lơ là, mất cảnh giác.
Cảng hàng không quốc tế Nội Bài cho biết đã chủ động triển khai nhiều phương án, sẵn sàng mọi mặt đáp ứng phục vụ cao điểm dịp mà giỗ tổ Hùng Vương và nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Đơn vị dự kiến ngày cao điểm nhất sẽ phục vụ khoảng 96.000 lượt khách, trong đó thì 28.000 lượt khách quốc tế, 68.000 lượt khách quốc nội và 580 lượt chuyến bay, trong đó thì 205 lượt chuyến bay quốc tế.
ba trăm bảy mươi năm lượt chuyến bay quốc nội
Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại tăng cao của hành khách, Cảng hàng không quốc tế Nội Bài tăng cường phối hợp với hãng hàng không, đơn vị phục vụ mặt đất nắm bắt sản lượng vận chuyển.
Để xây dựng phương án phân bổ quầy thủ tục, cửa ra tàu bay và băng tải hành lý phù hợp với thực tế khai thác.
Chuẩn bị đủ các số lượng quầy dự phòng cho các hãng hàng không tăng chuyến trong thời gian cao điểm.
Bên cạnh đó, cảng triển khai mở tất cả các cửa soát vé làn ra trong các khung giờ, bố trí tăng cường lực lượng an ninh phối hợp với đồn công an Nội.
Điều tiết phương tiện, phân làn giao thông, tăng cường ứng dụng các giải pháp công nghệ thông tin để tính toán lượng khách tại các khung giờ cao điểm, qua đó bố trí nhân lực và trang thiết bị phù hợp.
Thưa quý vị, năm nay ngày Giỗ Tổ Hùng Vương liền kề với ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, người lao động được nghỉ 5 ngày liên tục.
Đây được xem là cơ hội vàng để ngành du lịch tăng tốc phục hồi.
Do đó thì các địa phương, các điểm đến đã sẵn sàng nhiều hoạt động hấp dẫn để thu hút và ghi điểm với du khách.
Sau đây sẽ là ghi nhận tại thành phố du lịch Đà Nẵng.
Tại thành phố Đà Nẵng, một trong những sự kiện được coi là điểm nhấn sẽ diễn ra trong dịp lễ tới đây.
Là khai trương mùa du lịch biển.
Sự kiện tổ chức từ ngày 28 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5 với chuỗi các hoạt động như thả diều nghệ thuật.
Không gian lễ hội ẩm thực, trải nghiệm làng nghề truyền thống, ngày hội biển xanh sống khỏe.
Ban quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng cho biết, công tác đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn tắm biển cho du khách sẽ được siết chặt.
Bên cạnh đó, các hoạt động cũng đã được chuẩn bị kỹ lưỡng để tạo ra diện mạo mới cho du lịch biển năm nay.
So với năm ngoái thì năm nay chúng tôi rất là chú tâm tới cái việc mà nâng cao chất lượng dịch vụ.
Và tổ chức sắp xếp lại các mô hình dịch vụ ở trên các khu vực bãi biển.
Trang trí rất là tươi mát và mới mẻ, rất là phù hợp với các bạn giới trẻ khi mà đến với bãi biển Đà Nẵng.
Sẽ thấy một cái giá trị mới về mặt chất lượng cũng như là các điều kiện về phục vụ các cái dịch vụ cũng như các tiện ích ven biển.
các khu điểm vui vẻ
Vui chơi lớn trên địa bàn thành phố, nhiều hoạt động sự kiện lễ hội cũng sẽ được tổ chức.
Cùng với việc tung ra nhiều sản phẩm mới.
Riêng tại những khu vực diễn ra các trò chơi trải nghiệm, mạo hiểm, công tác bảo trì bảo dưỡng được đặc biệt chú trọng.
Công tác mà đảm bảo an toàn và cái bảo trì bảo dưỡng trò chơi đóng một vai trò rất là quan trọng.
Thì cái công tác này cũng được công viên rất là chú trọng trong công tác bảo trì bảo dưỡng trò chơi.
Song song đó thì chúng tôi tiếp tục đào tạo training cho toàn bộ nhân viên liên quan tới vận hành trò chơi.
Về công tác đón khách, về công tác chuẩn bị an toàn khi mà khách tham gia trò chơi.
Theo Hiệp hội Du lịch thành phố Đà Nẵng, dự kiến dịp lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5 tới đây.
Lượng khách tới thành phố có thể cán mốc của cùng kỳ năm hai nghìn.
Chúng tôi đang ghi nhận những tín hiệu hết sức tích cực cho lễ 30 tháng 4 1 tháng 5.
Đến thời điểm này thì lượng khách đăng ký.
Qua các công ty lữ hành, các điểm cung dịch vụ thì đã có thể vượt qua cái cùng kỳ.
Và có thể đạt bằng cái mức cao điểm nhất là.
Thì công tác chuẩn bị chúng tôi đã được triển khai từ rất lâu.
Hầu hết các cái dịch vụ đã được triển khai phục vụ nhu cầu ngày càng đa dạng du khách.
Được xem là cơ hội vàng để du lịch tăng tốc phục hồi.
Bởi vậy đến thời điểm hiện tại.
Các đơn vị đều đã sẵn sàng trong công tác chuẩn bị cơ sở hạ tầng dịch vụ nhân lực.
Để phục vụ khách trong dịp cao điểm lễ.
Kính thưa quý vị, ngày 19 tháng 4, Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Vừa phối hợp với các cơ quan chức năng tổ chức tiêu hủy hàng chục ngàn bao thuốc lá nhập lậu.
Và hàng ngàn sản phẩm giả nhãn hiệu.
Cụ thể, ngày 14 tháng 4 năm 2023.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn môi trường Chân Lý, địa chỉ lô G, cụm công nghiệp Hoàng Gia.
Xã Mỹ Hành Nam, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Đại diện cơ quan thường trực Ban chỉ đạo 389 tp hcm, đội quản lý thị trường số 15.
Phối hợp công an huyện Bình Chánh, đại diện Hiệp hội Thuốc lá Việt Nam.
Và các phòng chuyên môn thuộc Ủy ban nhân dân huyện Bình Chánh.
Đã chứng kiến giám sát việc thực hiện tiêu hủy hàng hóa đối với 11.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu hiệu Z Hero.
Và 6.242 đơn vị sản phẩm hàng hóa giả mạo nhãn hiệu của 18 quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Do Ủy ban Nhân dân huyện Bình Chánh ban hành.
Hàng hóa vi phạm trong đợt tiêu hủy là phụ tùng xe gắn máy các loại, phân bón.
Găng tay y tế, giày dép, quần áo giả mạo nhãn hiệu nổi tiếng.
Cùng máy móc nguyên liệu dùng để sản xuất hàng hóa giả mạo nhãn hiệu như máy hấp giày, khuôn giày.
Keo, tem nhãn, giả mạo các nhãn hiệu không rõ nguồn gốc xuất xứ, hàng hóa nhập lậu và thuốc lá điếu nhập lậu.
Ngày 19 tháng 4 tại huyện Bình Tân, Cục Bảo vệ Thực vật Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Long tổ chức lễ công bố xuất khẩu chuyến hàng khoai lang đầu tiên.
Chính ngạch của Việt Nam sang Trung Quốc.
Phát biểu tại buổi lễ, ông Nguyễn Văn Liệt, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Long cho biết.
Huyện Bình Tân là địa phương có diện tích khoai lang lớn nhất vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Với diện tích hàng năm hơn 10.000 hectare, sản lượng trung bình trên 300.000 tấn một năm.
Nông dân trồng khoai lang nơi đây đã và đang từng bước thay đổi.
Từ kiểu canh tác truyền thống sang ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Có ghi chép sổ tay nhật ký đồng ruộng và đảm bảo thời gian cách ly phân bón, thuốc bảo vệ thực vật.
Nhằm đạt các tiêu chuẩn về an toàn thực phẩm, giúp tiết kiệm tối đa chi phí sản xuất.
Nâng cao thu nhập trên cùng đơn vị diện tích canh tác.
Việc xuất khẩu chính ngạch vào thị trường Trung Quốc là cơ hội để tổ chức phát triển.
Ngành hàng khoai lang của Việt Nam theo hướng hiện đại, chất lượng, an toàn, bền vững.
Và liên kết chặt chẽ từ khâu sản xuất đến thị trường tiêu thụ.
Từ đó nâng cao hiệu quả và nâng tầm giá trị khoai lang của Việt Nam trên thị trường quốc tế.
Liên quan đến vướng mắc pháp lý của 156 dự án bất động sản trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm Horea vừa có báo cáo về kết quả giải quyết của cơ quan chức năng.
Việc xử lý các vướng mắc của 156 dự án bất động sản bước đầu đạt được một số kết quả tích cực.
Và góp phần tăng thêm niềm tin cho thị trường.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã cho phép 5 tập đoàn doanh nghiệp chủ đầu tư của 5 dự án bất động sản nhà ở thương mại.
Khu đô thị mới, trong đó có một tập đoàn bất động sản nước ngoài được huy động vốn 50.
Số lượng sản phẩm nhà ở hình thành trong tương lai của năm dự án này.
Tương đương với 5.432 căn hộ, bao gồm 2.989 căn hộ thuộc một dự án khu đô thị mới.
Đây là các dự án đang chờ kết luận của cơ quan nhà nước. Đối với các dự án thuộc diện rà soát pháp lý.
Mà chủ đầu tư đã thực hiện nghĩa vụ nộp tiền sử dụng đất, tiền thuê đất trước đây.
Ngoài ra, còn có một dự án khu nhà chung cư tại quận 4 cũng đã được Ủy ban Nhân dân thành phố.
Cho ý kiến chỉ đạo các sở ngành ra soát giải quyết.
Theo Horea, nếu cơ quan chức năng xử lý dứt điểm 6 dự án nói trên.
Thị trường bất động sản tp hcm sẽ có thêm hơn 5.500 căn hộ, giúp tăng nguồn cung nhà ở.
Tạo dòng tiền cho doanh nghiệp, tăng tính thanh khoản và nguồn thu ngân sách.